Hôm nay, Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam giữa kỳ 2019 đã được tổ chức tại Hà Nội.
Chủ đề được chọn cho cuộc đối thoại thường niên năm nay là vai trò của cộng đồng doanh nghiệp trong phát triển nhanh gắn với bền vững.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam là một cơ chế đối thoại liên tục và chặt chẽ giữa chính phủ Việt Nam với cộng đồng doanh nghiệp trong nước và quốc tế.
Nhằm cải thiện các điều kiện kinh doanh cần thiết để thúc đẩy sự phát triển của doanh nghiệp tư nhân.
Thuận lợi hóa môi trường đầu tư, đóng góp vào sự tăng trưởng kinh tế bền vững của Việt Nam.
Diễn đàn Doanh nghiệp Việt Nam giữa kỳ 2019 quy tụ khoảng 500 đại biểu đại diện cho các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Cơ quan quản lý và 13 hiệp hội doanh nghiệp nước ngoài tại Việt Nam.
Cộng đồng doanh nghiệp đã gửi đi một thông điệp rất rõ ràng.
Họ muốn không chỉ là một phần của nền kinh tế Việt Nam đang phát triển mạnh mẽ.
Không chỉ là bộ phận sẽ tận dụng tối đa những cơ hội mà chính phủ hành động đang kiến tạo.
Mà còn là nhân tố quan trọng thúc đẩy sự phát triển nhanh và bền vững của kinh tế Việt Nam.